Hôm nay là một ngày đặc biệt, rất nhiều những lời yêu thương được gửi trao.
Rất nhiều những món quà, những tri ân tình cảm dành cho nhau.
Trong một ngày đặc biệt này, ngày của tình yêu.
Và hôm nay thì Người Giấu Mặt tiếp tục gửi đến quý vị và các bạn những cái câu chuyện đầy nhân văn.
Và tôi hy vọng rằng là các bạn cũng sẽ cảm nhận được cái sự yêu thương được gửi trao trong câu chuyện của chúng ta ngày hôm nay.
Tôi cũng hy vọng thôi, bởi vì thông thường thì Lê Anh sẽ không gặp trước nhân vật của mình.
Và không biết trước được là câu chuyện của họ thực sự có gì ở trong đó.
Chỉ biết rằng trước mặt Lê Anh hôm nay là hai nhân vật của ngày hôm nay.
Đó là một cặp vợ chồng.
Và thưa quý vị, đây cũng là lần đầu tiên mà chương trình của chúng ta có một cặp khách mời thay vì một người.
Quý vị cũng thấy đấy ạ.
chào tạm hạn anh chị đến với chương trình này ạ
Giới thiệu thêm với quý vị một chút thông tin mà Linh biết được ít ỏi trong thông tin ở đây.
Hai anh chị là một cặp vợ chồng có hát.
Có nghĩa là cả anh cả chị đều có hát.
HIV trong mình.
Chứ không phải chỉ một trong hai người, đúng không ạ?
Chị biết tin mình HIV, có HIV là ở thời điểm nào? Năm
2003, khi mà mình lấy chồng thì mình không biết là chồng mình đã bị lây nhiễm HIV từ trước.
Anh có biết mình HIV không?
Anh cũng không biết.
Bản thân anh cũng không biết.
Sau này khi mà anh ấy ốm rất là nặng.
Thì mình cũng đưa chồng đi khám và điều trị ở các nơi.
Nhưng mà không khỏi.
Và sau đấy thì.
Có một bác sĩ tư vấn cho mình là nên đưa chồng đi kiểm tra HIV.
Phát hiện ra là anh ấy nhiễm HIV thì bác sĩ lại tư vấn tiếp là mình nên đi kiểm tra.
Vì HIV lây nhiễm qua quan hệ tình dục.
Thì lúc đấy thì mình cũng đi kiểm tra HIV.
Nhưng mà mình thì cũng có một cái gì đấy gọi là tự tin.
Mình nghĩ là mình mới sinh con và khi mà sinh con thì mình cũng làm xét nghiệm.
Mình nghĩ là mình không nhiễm.
Tôi phán đoán là cháu nguy cơ cao. Ừ, đúng rồi ạ.
đúng rồi ạ
Khi mà đưa con đi làm xét nghiệm thì lúc đấy là kết quả ban đầu của con là cũng dương tính với HIV.
Ôi trời ơi.
Và bác sĩ thì cũng tư vấn là trẻ em thì sau 18 tháng thì mới có kết quả chính xác.
Mặc dù rất là buồn nhưng mà mình cũng cố gắng hy vọng là sau 18 tháng thì con sẽ không bị lây nhiễm HIV từ mình.
Nhưng mà 18 tháng sau thì đưa con đi làm xét nghiệm.
Thì kết quả là con bị lây nhiễm HIV từ bố mẹ.
Đó là người chồng trước của chị đúng không?
Đúng rồi ạ.
Thì sau đó thì cái bệnh tình của anh thế nào?
Và bây giờ thì anh như thế nào rồi?
Sau đấy thì chồng mình nằm viện và đã mất sau đấy khoảng một năm.
Vì ngày đấy thì cũng chưa có thuốc điều trị.
Và vì sau khi phát hiện ra nhiễm thì anh ấy lại tái sử dụng ma túy ngay.
Anh cũng có một cái sự chia sẻ gì về chuyện này không?
Mình ở nhà thì anh em bạn bè rủ nhau chơi sử dụng ma túy năm 97.
Cứ mua về chơi thôi, chơi dần chơi dần.
Mà đến lúc mà cuối cùng.
Mà đến lúc mà mình không còn cái khả năng để mình làm được việc.
Thì lúc đấy mình hết tiền thì mới nói.
Mình thấy ngáp ngắn ngáp dài.
Thì mình bảo thôi hôm nay không sử dụng ma túy thử xem như thế nào.
Thì là đêm hôm đấy thì bị vật vã.
Như kiểu nó.
Mình nằm ngủ mình thấy chân tay nó cứ kiểu là bồn chồn.
Mình bảo không biết tại sao.
Chưa biết nguyên nhân tại sao mà chân tay lại bồn chồn kiểu này.
Thì lúc đêm đêm hôm đấy lại gọi bạn rồi.
Mày đi lấy hộ bạn.
Bạn đi lấy cho lửa.
Về chơi xong thì mình lại không thấy giòi rúc nữa.
Thì hôm sau mình hỏi một cái anh.
Mà anh đã sử dụng ma túy trước đấy.
Anh bảo thế này em bị dính rồi đấy.
Năm 99 thì mình lấy vợ.
Lấy vợ thì mình cũng sinh con.
Sinh một bé cháu trai.
Nhưng lúc đó mình vẫn đang sử dụng ma túy.
Đến năm 2000.
Thì bắt đầu là mình.
Chấm dứt ma túy.
Thì lúc đó mình lại quay lại con đường đi.
Đi buôn bán.
Đến năm.
Thì mình biết là mình bị nhiễm HIV.
Hai người đến với nhau lâu chưa?
Vợ bị, chồng bị, con làm sao không bị.
Cháu của chị.
Thì chính xác là có HIV.
Rồi. Rồi bây giờ tôi lại phải bắt đầu.
cháu của chị
Hộp tiếp.
Cháu nào. Cháu anh lúc ấy là.
Cháu lúc ấy, lúc mình bị phát hiện ra.
Thì cháu lúc đấy mới có 6 tuổi.
Trời ơi, cậu bé, thế nào rồi anh? Cháu.
Cháu không bị.
Đúng nghĩa là thoát lưỡi hái tử thần đấy ạ.
Cháu năm nay 19 tuổi rồi.
Ôi trời ơi, tôi ước mơ được nhìn thấy cháu.
Thế là tuyệt vời.
Thì trong cái tỷ lệ nhất định ấy.
Là cháu không hề bị lây nhiễm.
Thật ra thì mình cũng nghĩ là.
Hoặc là thời điểm mà anh sinh cháu chưa.
Chưa, anh chưa bị.
Em cũng không biết là lúc ấy mình có bị hay chưa.
Nhưng mà bản thân em về thì lúc ấy hai vợ chồng.
Xét nghiệm về thì em cũng bảo là.
Có khả năng lúc đấy mình cũng không hiểu gì về bệnh.
Mình nghĩ là chắc chắn là có khi con cũng.
Vợ bị, chồng bị, con làm sao không bị.
Cho cháu lên bệnh viện nhi khám ấy.
Thì là lấy xem máu xét nghiệm một tuần sau.
Các bác sĩ sang lấy kết quả.
Bác sĩ đọc là cháu không bị.
Nhưng mà thực ra thì.
Cái khi mà mình đi đưa con đi làm xét nghiệm.
Thì bác sĩ cũng nói là.
Ví dụ có 10 đứa mà sinh ra từ.
Từ 10 bà mẹ nhiễm HIV.
Thì chỉ nếu mà không được.
Can thiệp gì về thuốc.
Dự phòng lây nhiễm từ mẹ sang con.
Thì chỉ có 3 đơn vị thôi.
Bây giờ tôi lại hồi hộp tiếp.
Cháu của chị thì chính xác là có HIV rồi.
Thế bây giờ cháu thế nào? Con.
Con mình con trai.
Năm nay thì cháu 15 tuổi rồi.
Khi mà phát hiện ra cháu.
Thì cái thời kỳ đấy thì.
Thực sự thì cũng hy vọng thôi chứ còn cái.
Cái giai đoạn mà từ 4 tháng.
Cho đến lúc mà 18 tháng làm xét nghiệm ấy.
Là cháu cũng rất là hay ốm.
Và cũng thường xuyên bị tiêu chảy.
Thì các bác sĩ cũng.
Cũng có tiên đoán là khó mà.
Tránh được ấy.
Chỉ hy vọng thôi.
Sau khi mà làm xét nghiệm xong 18 tháng.
Thì cái thời kỳ đấy là cháu.
Cháu cũng ốm rất là nhiều.
Thường như là cháu nằm ở bệnh viện.
Nhiều hơn ở nhà.
Và cháu trụ được đến hơn.
Lúc hơn 2 tuổi.
Thì may mắn lúc đấy là có thuốc.
Mình đã đưa con đi điều trị.
Thuốc ARV mà.
Cho đến thời điểm này rất là may là cháu.
Có một cái sức khỏe hoàn toàn bình thường.
Thế thì Tại vì cháu rất yêu thể thao.
Và cháu rất là chịu khó tập thể dục.
Và ăn uống đầy đủ.
Cũng như là mình cũng đã nói chuyện với con về.
Vấn đề bệnh tật ngay từ nhỏ ấy.
Thế là con đã chuẩn bị được cái tâm lý rất là.
Tôi tin là cháu còn có trách nhiệm với chính mình còn hơn nữa.
Bởi khi cháu đã có căn bệnh từ bé như vậy.
Thì khi lớn lên cháu đã phải.
Chống chọi với nó.
Nhưng mà cái về mặt khoa học ấy.
Thì đã hoàn toàn.
Bước ra khỏi cái lưỡi hái tử thần chưa?
Hay là vẫn có nguy cơ?
Hay là vẫn phải tiếp tục dùng thuốc nữa trong những năm tiếp theo?
Khi mà phát hiện ra.
Nhiễm HIV thì phải đồng nghĩa với việc.
Sẽ điều trị suốt đời.
Bây giờ mọi việc trong cuộc sống đối với anh nó nhỏ nhỏ bé lắm.
Mọi quyết định nó không khó khăn đâu.
Bởi vì những cái gì khó nhất.
Mình đã đang làm rồi mà.
Cho nên tôi nghĩ khó nhất có khi là.
Quyết định đến với chị bên này.
Hai người đến với nhau lâu chưa?
Từ năm 2009, năm 2010.
năm hai nghìn mười thì
Lúc đầu thì cũng không biết.
Cái ý đồ của anh ấy đâu.
Nên một số ngày thì.
Thấy anh ấy mang hoa này. Ôi giời.
Lãng mạn thế.
Cứ mang hoa rồi.
Đến trò chuyện xong rồi.
Mời đi uống nước.
Xong rồi anh ấy.
Vào giúp mình làm một số.
Những cái việc nhà.
Tại vì nhà có hai mẹ con thì mình cũng hay đi.
Thỉnh thoảng talk show chúng ta cũng nên.
Im lặng để chúng ta viết ra.
Đây, tôi có cái bút đây.
Hai cái bút.
Bây giờ mọi người.
Không nhìn bài nhau nhá.
Linh muốn hỏi một cái điều rất là sâu sắc.
Rất là chân tình thôi.
Để anh chị viết ra vì sao anh chị quyết định là đến.
Tiến đến hôn nhân.
Xin phép anh. Vâng.
Như các bạn thấy đấy ạ.
Hai anh chị đã quyết định đến với hôn nhân.
Tức là đến với nhau một cách chính nghĩa.
Và theo đúng pháp luật Việt Nam.
Là vợ chồng với nhau.
Với rất nhiều những cái khó khăn.
Lý do vì sao tiến đến hôn nhân.
Câu trả lời của chị là vì anh ấy yêu em và con.
Cái chữ và con quan trọng nha.
Thứ hai là.
Vì em cần một chỗ dựa tinh thần.
Vì con em rất quý mến anh ý.
Thứ tư, vì anh ý.
Rất chân thành. Và thứ năm.
Vì anh ý rất nể em.
Đó là năm ý mà vì sao.
Chị quyết định hôn nhân với anh, đúng không ạ?
Còn anh thì sao?
Câu trả lời của anh có mỗi một cụm từ thôi.
Anh yêu em.
Đàn ông đấy.
Chỉ cần nói gọn thế thôi.
Chắc phải vỗ tay cho anh vì điều này.
Chỉ vì anh yêu em.
Đúng, ông này là chỉ yêu là cưới thôi, đúng không?
Không cần cân nhắc nhiều.
Nhưng phụ nữ đấy anh thấy không?
Họ phải nghĩ quá nhiều điều.
Đâu có phải chỉ có yêu không đâu. Họ thể hiện tình yêu trong rất nhiều các quyết định của mình.
Và trong những cái sự suy xét của mình trước khi chia tay anh chị thì.
Tôi cũng phải hỏi một cái điều nho nhỏ thôi.
Thế hai anh chị cưới nhau vậy.
Thì có định có em bé không?
À, mình có em bé rồi. Ôi giời, có em bé.
Rồi. Có em bé rồi. Ôi giời ơi.
Thế thì hạnh phúc quá.
Nhưng mà cháu thế nào ạ?
Cái việc mà quyết định có con.
Là một quyết định rất là khó khăn đối với mình.
Lấy nhau phải đến.
Hơn 3 năm sau thì.
Mình mới quyết định có con.
Vì anh ấy thì rất là khát khao có con.
Còn mình thì không. Không phải là mình không khát.
Có con, mình rất khát khao là có một em bé.
Nhưng mà thì mình cái nỗi sợ.
Nó vẫn cứ ám ảnh trong đầu.
Mình sợ là mình không may lại truyền HIV sang con nữa.
Thì thực sự là.
Rất là đau lòng.
Vì thế nhưng mà khi mà sống cùng.
Hai vợ chồng xuống cùng với nhau.
Thì càng ngày tình yêu.
Thì càng càng sâu đậm hơn.
Và càng ngày.
Cái sự gắn kết càng mạnh mẽ hơn.
Cái lúc đấy thì lại thôi thúc.
Mình là cần.
Cố gắng để sinh.
Với anh ấy một đứa con.
Thì cái sợi dây gắn kết.
Giữa hai vợ chồng sẽ nặng sẽ nhiều hơn.
Và con của mình thì đến nay đã được 4 tuổi rồi.
Vâng. Hơn 4 tuổi một chút rồi.
Và rất là may mắn là.
Cháu đã làm xét nghiệm.
Mà cháu không bị lây nhiễm HIV từ mẹ.
Tuyệt vời, hôm nay đầu xuân xin.
Chúc mừng anh chị với cái hạnh phúc vô cùng to lớn này.
Tôi tin rằng với anh chị.
Nó là một cái gia sản rất là lớn.
Ở trong cuộc đời của mình.
Trong dịp đầu xuân thì chương trình ngày hôm nay cũng.
Xin cùng với lời chúc.
Có một cái chút lì xì.
Thêm may mắn cho anh chị.
Và chúc hạnh phúc của hai anh chị.
Cảm ơn chương trình. Vâng, cảm.
Cảm ơn chương trình.
Chúc chị và anh có nhiều may mắn.
cám ơn anh
Cảm ơn và cảm ơn chương trình rất là nhiều. Vâng, Cảm ơn chương trình. Vâng.
Và cảm ơn anh chị một lần nữa.
đến với chương trình ngày hôm nay
Để chúng ta có cái cơ hội chia sẻ và giao lưu này.
Thưa quý vị khán giả thân mến.
Cuộc nói chuyện của chúng tôi cũng sẽ phải khép lại.
Bởi vì cái thời lượng của chương trình nó không được dài.
Nhưng các bạn thấy đấy.
Tôi cũng sẽ không muốn mời khách mời của chúng tôi.
Bởi vì sau đây tôi sẽ tiếp tục trò chuyện với họ.
Chỉ đơn giản là đầu xuân.
Trà dư tửu hậu.
Chúng ta sẽ có những cái câu chuyện với nhau.
Để chia sẻ thêm về cuộc sống.
Và tôi hy vọng rằng là nhân vật của chúng tôi.
Sau một cái quãng thời gian giấu mặt.
Thì hoàn toàn có thể bước ra để trò chuyện với quý vị khán giả.
Để cùng chia sẻ những câu chuyện.
Hậu Người Giấu Mặt như thế nào.
Hãy tiếp tục đồng hành với Lê Anh trong chương trình này.
Và hãy là nhân vật của Lê Anh.
Để kể những câu chuyện của chính quý vị.
Liên hệ với Lanh theo email người giấu mặt.
antv@gmail.com. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.